Công an thành phố Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá hai vụ mua bán ma túy số lượng lớn.
Một vụ cháy vừa xảy ra tại tòa nhà CT4B, khu đô thị Sa La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Các lực lượng chức năng vẫn tiếp tục công tác chữa cháy.
công an tp hcm và công an tp hcm
Năng và người dân tỉnh Cà Mau tăng cường phòng chống dịch bệnh trên gia súc gia cầm.
Tại An Giang, Tổng cục 8 Bộ Công an vừa tổ chức hội diễn nghệ thuật quần chúng khu cụm 8 năm 2000.
Tại trại giam Định Thành.
Tham gia hội diễn là các trại giam, cơ sở giáo dục thuộc Tổng cục 8.
Đóng trên địa bàn một số tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Gồm An Giang, Đồng Tháp, Bến.
Tre, Trà Vinh, Kiên Giang, Hậu Giang.
Sóc Trăng và Cà Mau.
Các đội tham gia đã mang đến hội diễn nhiều thể loại phong phú, đa dạng.
Nội dung thi đều xoay quanh các chủ đề về tình yêu quê hương đất nước.
Ca ngợi Đảng, Bác Hồ, những mô hình, cách làm hay, hiệu quả. Giờ trong thời gian này chưa gì ta đã bị kiểm điểm của đơn vị rồi.
Trong công tác quản lý, giáo dục phạm nhân.
Kết thúc hội diễn, ban tổ chức đã trao giải nhất toàn đoàn.
Cho trại giam Cao Lãnh Đồng Tháp.
Trại giam Định Thành, An Giang.
Đạt giải nhì và trại giam Bến Giá, Trà Vinh.
Đạt giải ba.
Tiếp theo là một số thông tin về hoạt động kỷ niệm 65 năm thành lập Công an xã.
Tại Cần Thơ, Công an thành phố Cần Thơ vừa tổ chức buổi họp mặt.
Ôn lại chặng đường 65 năm ra đời, phát triển và trưởng thành.
Của lực lượng công an xã nói chung.
Và công an xã thuộc thành phố Cần Thơ nói riêng.
Thời gian qua, công an các xã thị trấn trên địa bàn thành phố.
Đã triển khai thực hiện nhiều biện pháp.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội.
Mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Thông qua phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã cung cấp hàng trăm tin báo có giá trị.
Giúp lực lượng công an ngăn chặn và xử lý kịp thời hàng trăm vụ việc liên quan.
Còn tại Đà Nẵng, Công an huyện Hòa Vang vừa tổ chức kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống công an xã.
Trong những năm qua, lực lượng công an xã huyện Hòa Vang đã tích cực.
Góp phần thực hiện thắng lợi tiêu chí số 19.
Về giữ vững an ninh trật tự xã hội nông thôn.
Trong Bộ Tiêu chí Quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Thời gian tới, lực lượng công an xã thành phố Đà Nẵng tiếp tục nắm chắc tình hình.
Không để xảy ra điểm nóng.
Tăng cường phối hợp với bà con nhân dân.
Duy trì và nhân rộng các mô hình toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát huy hiệu quả đến từng thôn làng.
Qua đó chung tay xây dựng văn hóa văn minh đô thị.
Đảm bảo về an ninh trật tự.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tổ chức về tận buôn làng xa xôi hẻo lánh.
Để làm thủ tục cấp giấy chứng minh nhân dân cho bà con trong buôn Drang Phốc.
Xã Krông Na, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Cách trung tâm tỉnh Đắk Lắk hơn 80 km.
Trong buôn có 113 hộ với 468 nhân khẩu.
Đời sống còn gặp rất nhiều khó khăn.
Nên mỗi lần muốn làm chứng minh nhân dân.
Bà con phải đi một quãng đường hơn 35 km để tới công an huyện.
Điều đó khiến cho công tác quản lý hành chính.
Về trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Gặp không ít khó khăn.
Thấu hiểu và chia sẻ với những khó khăn của bà con.
Trong đợt này, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Lắk.
Về đến tận buôn để cấp đổi lại chứng minh nhân dân cho bà con.
Đoàn đã thực hiện một là làm cấp phát giấy chứng minh nhân dân cho bà con.
Giáo dục cái truyền thống công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Để hướng về cơ sở.
Rồi nhằm làm những cái nghĩa cử tốt đẹp.
Tuyên truyền cái đường lối.
Chủ trương sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Để rồi bà con.
Cái vùng sâu vùng xa nhất là.
Chợ Rang Phốc này là buôn biên giới.
Để hiểu được cái chủ trương đường lối chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Để thực hiện tốt.
Và thực hiện nghiêm túc.
Về cái an ninh trật tự ở địa bàn.
Trong đợt này.
Đoàn đã cấp đổi mới cho hơn 140 trường hợp.
Còn những người già.
Người đau ốm không đi lại được.
Thì cán bộ chiến sĩ đến tận nhà.
Để làm thủ tục cấp đổi chứng minh nhân dân.
Với những việc làm thiết thực.
Và ý nghĩa như thế.
Bà con trong buôn rất cảm động.
Chúng tôi rất cảm ơn.
Những cái việc làm của các đồng chí.
Ở cấp tỉnh và huyện.
Hướng về cơ sở như thế này.
Bà con chúng tôi.
Đem lại những cái lợi ích.
Vừa cá nhân.
Vừa được giữ được trật tự xã hội.
Chúng tôi cũng rất muốn.
Càng nhiều đoàn càng tốt.
Để mà giúp đỡ cho bà con.
Và nhất là cái vấn đề về.
Trật tự xã hội.
Và thứ hai là về vệ sinh môi trường.
Và thứ ba là hướng dẫn cho bà con.
Về cái khoa học kỹ thuật.
Đối với việc nông nghiệp.
Hôm nay dân Buôn Rang của chị.
Ở trong này rất là vui.
Được công an tỉnh.
Công an huyện.
Xuống làm chứng minh thư cho nhân dân.
Không có gì nhiều hơn.
Ngoài lời cảm ơn.
Sau khi cấp chứng minh nhân dân cho bà con.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội.
Còn trao tặng những món quà tình nghĩa.
Cho các hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Việc cấp chứng minh nhân dân.
Cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Là việc làm có ý nghĩa thiết thực.
Trong việc đáp ứng các điều kiện pháp lý của cá nhân.
Trong các quan hệ pháp luật của người dân.
Và còn hết sức thuận lợi.
Trong công tác quản lý nhà nước tại địa phương.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Vào lúc 11 giờ trưa nay.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã kiểm tra.
Bắt giữ một đối tượng đang có hành vi sử dụng.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là một bánh heroin.
Có trọng lượng 348,15 gram.
Vào thời điểm trên, nhận được tin báo.
Của quần chúng nhân dân về việc.
Tại nhà của Nguyễn Văn Hai, tức Thạch.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Tại xóm Khe Mo 1, xã Khe Mo.
Huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Có một số người có biểu hiện mua bán.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, công an tỉnh Thái Nguyên.
Phối hợp với công an huyện Đồng Hỷ.
Và công an xã Khe Mo tiến hành kiểm tra.
Tại nhà đối tượng, tổ công tác phát hiện trong nhà.
Có nhiều biểu hiện vừa sử dụng xong ma túy. Khi được yêu cầu tự giác giao nộp.
Các đồ vật liên quan đến ma túy.
Hai đã tự giác giao nộp một bánh heroin.
Cất giấu trong nhà và một số vật chứng liên quan.
Qua đo đếm, số heroin có trọng lượng là
Cơ quan công an đã tạm giữ hai.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 cho biết.
Đang tạm giữ một đối tượng có hành vi mua bán.
Ma túy với số lượng lớn.
Xảy ra tại số nhà 204.
Đường Võ Văn Kiệt, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng là Từ Văn Dũng.
Sinh năm 1978, ngụ phường 9, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, vào khoảng 21 giờ ngày 8 tháng 10 năm 2000.
Khi tổ tuần tra công an phường Cầu Ông Lãnh.
Đang tuần tra đến đoạn đường Võ Văn Kiệt.
Thì phát hiện tên Dũng đang đứng trước số nhà 200.
Và có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu kiểm tra.
Tên Dũng không chấp hành và cố ý không hợp tác.
Đồng thời tên Dũng nhanh tay móc.
Từ trong túi quần ra một hộp màu trắng.
Có chứa 29 gói ni lông.
Chứa tinh thể rắn màu trắng.
Và ném xuống đất, sau đó bỏ chạy.
Đoán trước được tình hình.
Tổ tuần tra đã nhanh chóng vây bắt và khống chế được đối tượng.
Khi tên Dũng chạy được khoảng 200 mét.
Tại cơ quan công an, tên Dũng đã khai nhận.
Mua chất ma túy từ một người không rõ danh tính.
Sau đó đến địa điểm 204 Võ Văn Kiệt.
Bán lại cho con nghiện để kiếm lời.
Tại hiện trường, tang vật thu giữ.
Bao gồm một chiếc xe gắn máy.
mang biển kiểm soát năm mươi chín c một năm mươi chín nghìn chín trăm hai mươi chín
Hai chiếc điện thoại di động.
Gói ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Được đối tượng khai là chất ma túy.
Và 9 triệu 500 nghìn đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận 1 điều tra mở rộng.
Một vụ cháy lớn đang xảy ra.
Tại tòa nhà CT4A.
Khu đô thị Sa La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Theo thông tin ban đầu.
Người dân phát hiện khói ở khu trung cư kể trên.
Vào khoảng 19 h 25 phút ngày 11 tháng 10.
Sau đó khoảng 30 phút.
Nhiều người nghe thấy những tiếng nổ lớn.
Từ tầng hầm của tòa nhà CT4A.
Rồi khói ùn lên đen kịt từ tầng hầm.
Vụ việc khiến.
Cư dân ở khu vực này hoảng loạn.
Tháo chạy xuống dưới.
Tuy nhiên, trên các tầng cao của khu nhà.
Vẫn còn nhiều người mắc kẹt.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều nhân sự.
Và xe cứu hỏa xuống hiện trường dập lửa.
Cũng như cứu hộ những người còn mắc kẹt.
Lên trên các tầng.
Công tác cứu hộ cứu hỏa đang được triển khai tích cực.
Tại hiện trường.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy sử dụng nhiều vòi nước mạnh.
Từ những họng nước cứu hỏa đặt sẵn trong khu vực.
Phun trực tiếp xuống tầng hầm tòa nhà trung cư.
Đồng thời bắc thang lên ban công.
Các tầng trên của tòa nhà.
Để giải cứu người mắc kẹt.
Ngay bây giờ chúng tôi sẽ kết nối với phóng viên Mạnh Tùng.
Để tiếp tục thông tin đến quý vị.
Những thông tin rõ hơn về vụ cháy.
Xin chào phóng viên Mạnh Tùng ạ.
Dạ, xin chào chị Kim Thoa.
Xin chào tất cả quý vị khán giả.
Xin chào anh.
Anh có thể cho biết là tình hình nỗ lực.
Cứu những người đang mắc kẹt trong.
Chung cư đang diễn ra như thế nào ạ?
Thông tin từ lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Đám cháy đã được dập tắt.
Từ 9 giờ khoảng tầm 21 giờ 30 thì ngay.
Ngay sau khi đám cháy.
Được dập tắt.
Lực lượng cứu hỏa đã huy động khoảng tầm hơn 10 xe cẩu.
Các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục.
Dùng xe cẩu lên các tầng.
Để theo dõi xem có người và cứu người.
Còn công tác chữa cháy của lực lượng chữa cháy.
Đang diễn ra như thế nào thưa anh?
Về công tác chữa cháy thì.
Đám cháy cơ bản đã được dập tắt.
vào lúc khoảng hai mươi một h ba mươi
Cho nên hiện tại là.
Tất cả các lực lượng chức năng đã huy động.
Thêm khoảng 10 xe cứu thương.
Đến để đưa các người bị thương từ trên tầng xuống.
Đi trở về bệnh viện.
Chúng tôi cũng như là quý vị khán giả.
Rất là quan tâm nguyên nhân ban đầu của vụ cháy là do đâu ạ?
Theo nguyên nhân ban đầu.
Các người dân cho biết thì là.
Đám cháy là xuất phát.
Từ dưới tầng hầm và có một tiếng nổ lớn.
Sau đó khói bốc lên.
Và khói là có mùi rất khét.
Khiến cho là nhiều người là ngất tại chỗ.
Đặc biệt là có khoảng tầm 5 đến.
năm sáu lính chấu hỏa
Trước khi vào đã bị ngất.
Ngay tại hiện trường và được.
Người dân và lực lượng chức năng đưa ra khỏi.
Vâng, xin cảm ơn phóng viên Mạnh Tùng.
Và những thông tin mới nhất về vụ cháy.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị.
Thưa quý vị, như vậy là.
Lại thêm một vụ cháy.
Như là vụ cháy.
Tầng hầm.
vụ cháy thêm một vụ cháy

Ở khu đô thị Sa La.
Của quận Hà Đông, Hà Nội.
Điều này đã cho thấy là tình hình cháy nổ.
Trên địa bàn cả nước đã diễn ra hết sức phức tạp.
Không những ở khu vực.
Các cơ sở sản xuất, kinh doanh.
Mà còn tại khu vực dân cư.
Từ đầu năm 2015 cho đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Xảy ra 17 vụ cháy nhà dân.
Gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Điều này cũng cho thấy nguy cơ cháy.
Tại khu dân cư luôn tiềm ẩn.
Vụ cháy xảy ra tại số nhà 9.
Đường Lương Định Của, khu vực 3.
Phường Lý Thường Kiệt, thành phố Quy Nhơn.
Vào cuối tháng 6 năm 2000.
Khi đó chủ nhà đi vắng.
Hàng xóm phát hiện khói bốc ra nghi ngút.
Đã phá khóa, cùng nhau cứu chữa.
Và báo cảnh sát phòng cháy chữa cháy xử lý.
Ngọn lửa thiêu rụi toàn bộ căn gác gỗ.
Cùng tài sản hơn 100 triệu đồng.
Trời mưa tắt điện hết rồi.
Chị mới để cái đèn dầu.
Chứ cái đèn dầu chuột nó chạy rớt xuống.
Còn đây là hiện trường vụ cháy nhà trọ.
Phương Hằng ở tổ 4 khu vực 7.
Phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Vào đầu tháng 7 vừa qua.
Theo ước tính của chủ nhà trọ.
Thiệt hại khoảng 18 triệu đồng.
Rất may chủ nhà trọ phát hiện kịp thời.
Và bình tĩnh xử lý.
Nên ngăn ngừa được thiệt hại đáng tiếc có thể xảy ra.
Nguyên do cháy này.
Tôi có một cái nghi vấn là.
Khi khách coi như là hút thuốc.
Bỏ điếu thuốc trên cái cợ thành giường đó.
Rồi coi như là.
Khi đi.
cô có một cái nghi vấn là

Đóng cửa phòng là.
Đó là sự sơ hở của khách.
Nhằm chủ động phòng ngừa.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Định.
Đã tăng cường nhiều biện pháp.
Trong đó chú trọng công tác tuyên truyền.
Hàng ngày, xe chữa cháy của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đến các khu dân cư dùng loa phóng thanh.
Tuyên truyền về nguy cơ cháy nổ.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cũng thường xuyên xuống địa bàn.
Gặp gỡ, hướng dẫn bà con.
Những biện pháp cần thiết để phòng hỏa hoạn xảy ra.
Chúng tôi khuyên rằng.
Trước hết là mỗi gia đình hãy tự lo lấy mình.
Và bảo vệ tài sản mình.
Để đảm bảo an toàn chất.
Ngoài các nội dung nội quy quy định.
Quy ước chung của gia đình.
Chúng tôi khuyên rằng mỗi gia đình nên có một cái bình chữa cháy nhỏ.
Chúng ta đặt ở trong nhà.
Khi có cháy là dập được ngay.
Hạn chế thiệt hại về người và của.
Đây là một trong những phương châm là bốn tại chỗ.
Tại gia đình cũng thế và cơ quan.
Để chúng ta làm tốt công tác phòng cháy.
Để hạn chế tới mức thấp nhất.
Nguy cơ cháy nổ, giảm thiệt hại.
Về người và tài sản.
Ngoài sự tham gia tích cực của lực lượng chức năng.
Thì người dân trong các khu dân cư.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Chủ động trong công tác phòng ngừa cháy nổ.
Cũng như ý thức trách nhiệm vì cộng đồng.
Trong hoạt động phòng cháy chữa cháy.
Thời gian gần đây.
Bệnh tay chân miệng xuất hiện.
Và có chiều hướng gia tăng trên địa bàn tỉnh.
Tập trung nhiều ở các huyện Đầm Dơi, Thới Bình.
Và thành phố Cà Mau.
Theo nhận định của ngành y tế.
Hiện nay đang là cao điểm của bệnh tay chân miệng.
Tính đến thời điểm này.
Toàn tỉnh ghi nhận hơn 1.000 ca mắc tay chân miệng.
Riêng thành phố Cà Mau có 309 ca.
Nguyên nhân làm cho dịch bệnh lan rộng.
Là ý thức giữ gìn vệ sinh môi trường.
Của người dân chưa cao.
Nhất là giữ vệ sinh cá nhân.
Để thực hiện các biện pháp phòng tránh bệnh tay chân miệng hiệu quả.
Sở Y tế chỉ đạo ngành y tế các địa phương.
Cần tăng cường công tác giám sát.
Kịp thời xử lý dịch.
Thực hiện công tác thông tin báo cáo giám sát.
Các ca bệnh hàng ngày.
Chuẩn bị vật tư, hóa chất sẵn sàng.
Hỗ trợ tuyến dưới xử lý khi xảy ra dịch.
Phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể.
Đặc biệt là ngành giáo dục.
Tập trung tuyên truyền cho các bậc phụ huynh và các em học sinh.
Nâng cao ý thức tự phòng tránh.
Và cũng trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Ngành chức năng đã phát hiện và xử lý kịp thời.
Triệt để ba ổ cúm gia cầm.
Đã xảy ra trên địa bàn ở xã Tân Phú.
Của huyện Thới Bình.
Viên An của huyện Ngọc Hiển.
Và Khánh Hội của huyện U Minh.
Thời điểm này, tình hình dịch bệnh trên đàn gia cầm.
Đã được nhận định là chưa có dấu hiệu diễn biến.
Theo chiều hướng phức tạp.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch bệnh.
Vẫn được các ngành chức năng tăng cường.
Bởi từ nay cho đến cuối năm.
Đó là thời điểm dễ xuất hiện dịch bệnh.
Trên gia súc và gia cầm.
Ngành thú y tỉnh Cà Mau cho biết.
Trong ba ổ cúm gia cầm được phát hiện vào đầu năm nay.
ba trăm bốn mươi con gia cầm bị mắc bệnh
Ở xã Khánh Hội, huyện U Minh.
Khi lấy mẫu xét nghiệm chỉ xác định được chủng virus H5.
Mà chưa xác định chủng N.
Kết quả xét nghiệm một số mẫu swab.
Lấy trên địa bàn tỉnh thời gian qua cho thấy.
Đây không phải là trường hợp cá biệt.
Cà Mau chúng ta trước giờ chỉ có là H5N1.
Còn thí dụ như ta thấy.
Một số tỉnh miền Trung.
Thì nó lại có H7.
Rồi như Trung Quốc thì nó là H9N1.
Thì ở chúng ta vừa qua.
Cũng có trường hợp.
Gia cầm chết.
Khi đi lấy mẫu thì có H5.
Nhưng mà nó không phải là N1.
Không phải N7, không phải N9.
Nó là cái N nào đó thì.
Mình cũng đang gửi đi lên.
Những cái nơi phân tích.
Cao hơn để xác định.
Nhưng đây thì nó cũng không phải là.
Chuyện bất thường.
Trong cái quá trình biến đổi gen.
Thì nó sẽ biến đổi ra nhiều cái.
Nhưng mà nói chung H nào thì cũng nguy hiểm.
H nào mình cũng phải phòng trị.
Công tác phòng chống dịch bệnh.
Trên đàn gia cầm được tỉnh Cà Mau tập trung.
Vào những nhiệm vụ trọng tâm.
Gồm quản lý đàn nuôi, tiêm phòng, vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Và giám sát mầm bệnh. Anh em thì xuống thì cũng có tuyên truyền cái cách mà xử lý mà chuồng, rồi cây nuôi thì theo cái thuyết trình của anh em thì bà con ở đây thì người ta cũng có làm theo cái thuyết trình của anh em thì cũng rất có hiệu quả. Hiệu quả thì nói chung thì kinh tế cũng.